Giả danh công an lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đối tượng Lê Văn Đấu trú tại huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang vừa bị công an huyện An Minh tiến hành khởi tố và bắt tạm giam.
Đấu từng có một tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong thời gian chấp hành án tại trại giam kênh 7 Bộ Công an, Đấu ở chung buồng giam với một phạm nhân nên biết số điện thoại của gia đình người này.
Sau khi mãn hạn tù vào tháng 3 năm 2023, Đấu gọi điện thoại cho anh Lê Hoàng Nhân là người nhà của phạm nhân, tự xưng là cán bộ quản giáo của trại giam kênh 7, yêu cầu anh Nhân chuyển 2 triệu đồng để cho phạm nhân nhập viện.
Ngày 16 tháng 4 năm 2023, khi Đấu đang nhận tiền của anh Nhân thì.